Phiên tòa sơ thẩm xét xử 4 bị cáo trong vụ án cố ý làm trái và nhận hối lộ xảy ra tại Công ty Cổ phần Hóa dầu và Sơ sợi Dầu khí PVTex đã kết thúc phần đối đáp.
Các bị cáo đều xin hội đồng xét xử cho hưởng khoan hồng khi nói lời sau cùng trước khi tòa nghị án.
Là người đầu tiên nói lời sau cùng tại tòa, Trần Trung Chí Hiếu, cựu chủ tịch PVTech trần tình rằng những việc ông ta làm như trong cáo trạng quy kết chỉ là đồng ý về mặt chủ trương theo điều lệ của đơn vị.
Kể cả việc tạm ứng tiền cho PVC Kinh Bắc.
Bị cáo Đỗ Văn Hồng, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị, kiêm Tổng Giám đốc PVC Kinh Bắc, đề nghị tòa xem xét khách quan các lời khai của mình tại tòa để đánh giá đúng bản chất vụ án.
Bị cáo Vũ Phương Nam, cựu kế toán trưởng PVTech đã nhận tội khi nói lời sau cùng và nói rằng bản thân sẵn sàng chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Cùng nhận tội trước hội đồng xét xử, Đào Ngọc Hoàng, nguyên trưởng phòng thương mại hợp đồng PVTech, bày tỏ sự hối hận và mong cơ quan công tố xem xét ý chí của bị cáo khi thực hiện công việc, vì chỉ làm theo chỉ đạo cấp trên, hành vi không quá nguy hiểm.
Về thiệt hại, Viện Kiểm sát khẳng định khoản thất thoát 19 tỷ đồng đã được cơ quan của Bộ Tài chính trưng cầu giám định.
Trong vụ án này, các bị cáo Trần Trung Chí Hiếu và Vũ Đình Duy là người có vai trò quyết định khi cho thành lập PVTech Kinh Bắc.
Qua nghiên cứu hồ sơ, cơ quan công tố xác định Đỗ Văn Hồng đã đóng hộ tiền cho Duy và Hiếu thông qua hai người đại diện vốn, sau đó thoái vốn khỏi PVTech Kinh Bắc.
Từ đó Duy và Hiếu có cơ sở để nhận hối lộ.
Đại diện Viện Kiểm sát khẳng định tội danh nhận hối lộ là hoàn toàn có căn cứ, cho dù bị can Vũ Đình Duy đã bỏ trốn.
Từ các lập luận trên, Viện Kiểm sát giữ nguyên quan điểm truy tố các bị cáo.
9 h 30 ngày mai 31 tháng 8, tòa tuyên án.